bộ công thương yêu cầu các đơn vị kiểm điểm
Được biết, chứ không chỉ dừng lại ở việc tổ chức kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc. Bộ Công Thương yêu cầu các đơn vị kiểm điểm, đọc có cảm giác Bộ Công Thương chẳng liên quan gì vậy.
Bộ là đơn vị chủ quản, các đơn vị bên dưới sai phạm lớn mà bộ không có trách nhiệm gì hay sao?
Vi phạm thì thấy rõ rồi, người dân muốn biết sẽ xử lý kỷ luật ra sao, giải pháp thế nào để không bị cắt điện.
Thanh tra xong rồi, liệu có còn thiếu điện, cắt điện nữa không? Giá điện có giảm không?
Đó mới là điều mà người dân quan tâm.
Sao chỉ thanh tra giai đoạn 2021 2025?
Cần thanh tra tổng thể cả giai đoạn trước đó nữa chứ.
Tại sao để sai phạm cả thời gian dài mà không ai chịu trách nhiệm sao?
Mong rằng sau vụ này sẽ không còn cảnh nơi thiếu, nơi thừa, bán không ai mua, cả doanh nghiệp lẫn người dân khổ sở.
Cư dân mạng cho rằng sau những bức xúc của người dân, việc thanh tra chuyên ngành về cung ứng điện là thỏa đáng.
Nhưng quan trọng hơn là sau khi thanh tra, những tồn tại, vi phạm, khuyết điểm sẽ được xử lý và giải quyết dứt điểm như thế nào.
Để đảm bảo quyền lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Việc thanh tra cũng nên được thực hiện chủ động và kịp thời hơn, chứ không phải chỉ vào cuộc sau những ý kiến phản ánh, bức xúc của người dân.
Hồi giữa tháng 6, EVN đã tạm đình chỉ chức vụ Giám đốc Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia đối với ông Nguyễn Đức Ninh.
Để phục vụ cho công tác thanh tra chuyên ngành trong công tác quản lý và điều hành cung cấp điện.
Cư dân mạng cho rằng cần tiếp tục có cách xử lý, chỉ rõ cá nhân, người chịu trách nhiệm khi để xảy ra các vi phạm.
Cần kết quả khách quan, đúng người, đúng lỗi.
Cần xử lý thật mạnh tay để mang tính răn đe cho những người cố tình vi phạm trong lúc người dân già trẻ lớn bé chịu khổ cực vì cắt điện.
Cơ bản là phải chỉ ra được vấn đề và ngay lập tức tiến hành khắc phục, đồng thời làm rõ việc tăng giá điện là phù hợp hay không.
Vì tăng giá điện là tăng giá đầu vào, kéo theo hệ lụy cả nền kinh tế, không khác gì giá xăng dầu.
Cuối cùng là phải quy được trách nhiệm cá nhân.
Chứ tập thể.
Rồi lại cha chung không ai khóc, sau thanh tra thì đâu lại vào đấy thôi.
Cần có đơn vị thanh tra độc lập, cả Bộ Công Thương nữa chứ.
EVN do Bộ Công Thương quản lý mà.
Nếu thấy có dấu hiệu tiêu cực thì cần chuyển cho cơ quan điều tra.
Không chỉ dừng lại ở việc Bộ Công Thương thanh tra các đơn vị do mình quản lý.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng cần thanh tra đặc biệt, kiểm toán đặc biệt và độc lập đối với toàn bộ hoạt động đầu tư, sản xuất, kinh doanh của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Trong giai đoạn 10 năm gần đây, vì tập đoàn này thường xuyên báo lỗ, trong khi các công ty thành viên của tập đoàn này lại báo lãi.
Nhiều ý kiến băn khoăn khi để thanh tra Bộ Công Thương, cơ quan chủ quản thực hiện có thể sẽ không khách quan.
Việc thanh tra ngành điện cần đồng thời với thanh kiểm tra trách nhiệm của Bộ Công Thương.
Dư luận và cộng đồng mạng mong muốn sau hoạt động thanh tra, không chỉ vấn đề điều tiết, cung ứng mà về điều hành giá điện, mua điện năng lượng tái tạo cũng sẽ được nhìn nhận, đánh giá một cách khách quan, minh bạch và thực chất.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước khi để xảy ra những vi phạm, khuyết điểm trong công tác chỉ đạo, điều hành cung cấp điện, gây ảnh hưởng đến đời sống và hoạt động sản xuất, kinh doanh của người dân?
Hãy chia sẻ và để lại bình luận trên fanpage truyền hình.